Trước việc người dân tố cáo công ty trách nhiệm hữu hạn AB Mori Việt Nam nằm ven sông La Ngà.
Thuộc địa phận huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, lén lút xả thải qua hệ thống cống ngầm nằm dưới lòng đất.
Hôm nay ngày 31 tháng 5, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã tổ chức đào tìm cống xả thải hướng ra sông La Ngà.
Ngay từ sáng sớm, người dân và các ngành chức năng đã tiến hành khảo sát.
Huy động hai máy xúc đào tìm tại 3 điểm mà người dân cho rằng có đặt đường ống xả thải cũ mà công ty trách nhiệm hữu hạn AB Mauri xả trái quy định ra sông La Ngà. Phản ánh của nhiều người dân đó, người ta cứ nói là ở dưới lòng đất này có một ống ngầm của công ty xả ra dòng sông La Ngà. Thì hồi xưa thì cá vẫn chết, thì năm 2012 trở về trước thì môi trường vẫn phạt công ty Mía Đường và công ty Mauri về cái tội là nước thải ra sông La Ngà. Rồi năm 2018 vừa rồi thì cá chết của Nhà Bè rất nhiều.
Thì cái nỗi đau của người dân mà bị cá chết nhiều á, thì tôi nghĩ muốn làm minh bạch và người dân ở đây người ta cũng muốn là làm thế nào mà là nốt được cái đường ống lên cho người dân ta an tâm. Theo ghi nhận đến chiều cùng ngày, việc đào tìm các điểm nghi vấn có hệ thống cống ngầm đã hoàn thành hai vị trí.
Nhưng chưa phát hiện điều gì bất thường. Cơ quan chức năng tiếp tục đào một số vị trí khác dưới sự chứng kiến giám sát của người dân.
Cái quá trình đang khai quật là đã khai quật hai vị trí mà bà Lê Thị Tình đã chỉ.
Theo yêu cầu thì chúng ta đang khai quật và hiện chưa phát hiện.
Sau khi kết thúc hai vị trí này, về phía ngành chức năng sẽ khai quật tại cái vị trí mà cơ quan chức năng sẽ kiểm tra theo cái hồ sơ để làm sáng tỏ.
Cơ quan chức năng cho biết.
Trước mắt, cần xác minh có hay không việc có ống thải ngầm ở đây.
Từ đó sẽ có những kết luận cụ thể về các vấn đề môi trường liên quan đến đơn vị này.
Công ty AB Mauri Việt Nam đã tự đề nghị được tạm dừng hệ thống xử lý nước thải.
Đồng nghĩa với việc tạm ngưng hoạt động sản xuất của nhà máy.
Thời gian tạm dừng hoạt động là từ ngày 3 tháng 6 năm 2019.